Do ảnh hưởng của cơn bão số 2, mưa kèm gió mạnh đã làm nhiều cây xanh bị gãy đổ trên địa bàn thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Tuy không gây thiệt hại về người, nhưng mưa lớn đã làm hư hại đường dây điện thoại, lưới điện và ảnh hưởng đến giao thông đi lại.
Có ít nhất 8 cây xanh có đường kính hơn 35 cm, cao khoảng 10 m bị bật gốc trên địa bàn phường 2.
Cây xanh bị gió quật đổ trên một số tuyến đường.
Tại khuôn viên của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng, một cây gãy đổ đè lên một xe ô tô 4 chỗ làm xe bị hư hỏng.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng thành phố Đà Lạt đã nhanh chóng đến hiện trường phân luồng giao thông cũng như xử lý số cây bị ngã đổ.